Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ.
Diễn ra tại hai cơ sở của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh.
Và 3702S tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng trong đó có một giám đốc, hai phó giám đốc trung tâm và một số cán bộ đăng kiểm đã bị bắt giữ.
Quá trình điều tra bước đầu xác định các nhân viên đăng kiểm và bộ phận hồ sơ móc nối với một số đối tượng.
Có bên ngoài để nhận các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ đến đăng kiểm và thống nhất nhận hối lộ.
Số tiền từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng một phương tiện tùy theo mức độ để bỏ qua các lỗi.
và cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho phương tiện cơ giới đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét hai cơ sở trên.
Khám xét nhà riêng của Nguyễn Quý Khánh.
Giám đốc trung tâm, Nguyễn Trinh Tài, Phó Giám đốc và Nguyễn Viết Đức, Phó Giám đốc.
Thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan.
Với những tài liệu thu thập được, cơ quan điều tra xác định toàn bộ số tiền nhận hối lộ.
Được Khánh, Đức và Tài thống nhất chung chi theo tỷ lệ nhất định.
Ngày 6 tháng 2, Công an Tp Hcm cho biết đã tiến hành niêm phong thu giữ 63 bình khí cười.
Bộ dụng cụ sử dụng shisha và phát hiện nhiều sai phạm khác.
Tại cơ sở kinh doanh Beer Garden Pok Pok.
Trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp Hcm.
Vào lúc 0 giờ 15 phút sáng ngày 6 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp hcm chủ trì phối hợp phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng hơn 100 cảnh sát cơ động.
Bất ngờ đột kích vào cơ sở kinh doanh Beer Garden Pok Pok.
Tại địa chỉ 79A đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Tại thời điểm kiểm tra có 411 người, trong đó có 82 người nước ngoài.
Kiểm tra các khu vực của quán bia, công an phát hiện có 63 bình khí cười.
Bảy hộp 31 gói shisha, nhiều dụng cụ sử dụng shisha, 6 kiện rượu.
Cơ sở này không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Của số bình khí và số rượu trên nên cơ quan công an tiến hành thu giữ xử lý theo quy định.
Qua kiểm tra bước đầu xác định, cơ sở này vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vi phạm vào hoạt động kinh doanh quá thời gian quy định.
Kinh doanh hàng hóa có điều kiện nhưng không có giấy phép kinh doanh.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an tp hcm cũng nhanh chóng sàng lọc.
Và đưa những người có liên quan về trụ sở công an làm việc.
Qua test nhanh phát hiện 20 người dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 6 tháng 2, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi khai thác cát trái phép.
Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Tháp.
đã phối hợp tổ chức tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Tiền.
Thuộc thủy phận xã Tân Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Quá trình tuần tra kiểm soát đã bắt quả tang một phương tiện ghe gỗ.
Biển kiểm soát DT 21915 trọng tải khoảng 10 tấn do Đỗ Bạch Nhạn.
Sinh năm 1986, ngụ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp điều khiển phương tiện.
Và Trần Văn Bé Ba, sinh năm 1982, ngụ xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp điều khiển máy bơm hút cát đang có hành vi khai thác cát sông trái phép.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một phương tiện ghe gỗ, một máy đẩy.
Một máy bơm hút cát và khoảng 3 mét khối cát trên phương tiện.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận hành vi khai thác cát trái phép.
Để bán lại cho người dân có nhu cầu.
Vụ việc được phòng cảnh sát môi trường tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Hồ Đa Mi là hồ thủy điện lớn nằm trên địa bàn hai huyện Tánh Linh và Hàm Thuận Bắc của tỉnh Bình Thuận.
Có diện tích gần 200 hectare, lấy nguồn nước từ sông La Ngà.
Thời gian qua đã thu hút rất đông du khách đến trải nghiệm, cắm trại và khám phá phong cảnh sơn thủy hữu tình.
Kéo theo đó thì nhiều loại hình dịch vụ du lịch cũng được hình thành.
Trong đó xảy ra tình trạng nhiều người dân ngang nhiên đưa các phương tiện thủy xuống hồ.
Để hoạt động trái phép khi chưa đủ điều kiện, nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Như cuối tháng 1 vừa qua, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip.
Một chiếc xuồng máy chở bốn du khách dạo lòng hồ Đa Mi nhưng không có bất cứ biện pháp an toàn nào.
Vì vậy, ngay trong ngày 3 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã cử ngay tổ công tác thuộc đội cảnh sát đường thủy phối hợp với địa phương.
Đến kiểm tra và xử lý chủ phương tiện.
Em xuống đó khách ngồi dưới đó đem áo phao đi mà khách lột áo phao qua khách để quay phim, cho nên là tôi cũng quên nhắc nhở là anh em mặc vô, cái đó là rất nguy hiểm, cho nên là nó không có an toàn được bên đường thủy. Sau này á, thì tôi phải ráng hoàn thành cái thủ tục của bên giao thông đường thủy giao.
Rồi để mặc áo phao an toàn cho nó đầy đủ.
Sớm nhất là tôi phải tuân thủ theo pháp luật.
Quá trình làm việc và căn cứ vào chứng cứ xác định.
Ông Nguyễn Văn Tổng điều khiển xuồng máy chở bốn du khách.
Nhưng cả năm người không mặc áo phao.
Người điều khiển xuồng máy không có chứng chỉ chuyên môn điều khiển phương tiện.
Và các giấy chứng nhận liên quan đến phương tiện.
Tổ công tác đã lập biên bản và ra quyết định xứ phạt hành chính với ông Tổng.
Số tiền gần 10 triệu đồng và điều động xe cẩu đến cẩu xuồng máy về tạm giữ.
Qua kiểm tra thì ghi nhận có 16 phương tiện hoạt động tự chế trong cái khu vực lòng hồ Đa Mi.
Không có cái chứng nhận đăng ký phương tiện thủy.
Không có giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Và người điều khiển phương tiện cũng không có chứng chỉ điều khiển phương tiện thủy theo quy định.
Những cái phương tiện hoạt động trong cái.
Khu vực lòng hồ thủy điện Đa Mi thường hoạt động lén lút.
Vào những lúc mà không có lực lượng chức năng kiểm tra giám sát.
Từ đó nên là cái nguy cơ mà tiềm ẩn xảy ra tai nạn giao thông rất là cao.
Qua công tác kiểm tra thực tế, hiện có 16 phương tiện thủy không đủ điều kiện hoạt động.
Đang ở lòng hồ Đa Mi qua địa bàn hai huyện là Hàm Thuận Bắc và Tánh Linh.
Trước đó, đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Bình Thuận đã nhiều lần kiểm tra và cho các chủ phương tiện thủy trong lòng hồ Đa Mi.
Ký cam kết không cho phương tiện hoạt động, nhưng tình trạng hoạt động chui vẫn xảy ra.
Thời gian tiếp theo thì chúng tôi sẽ tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Phối hợp cùng với công an các địa phương cũng như chính quyền địa phương.
Phải xử lý triệt để cái tình trạng mà các phương tiện tự chế.
Mà vận chuyển hành khách trong cái lòng hồ thủy điện Đa Mi.
Gây mất trật tự an toàn giao thông phương tiện thủy trong khu vực lòng hồ.
Tính riêng trong năm 2022, lực lượng cảnh sát đường thủy đã tổ chức 24 ca kiểm tra kiểm soát.
Với sự tham gia của gần 100 lượt cán bộ, kiểm tra 144 lượt phương tiện thủy nội địa.
Cho chủ phương tiện ký cam kết chấp hành luật giao thông đường thủy nội địa.
Khi cho phương tiện tham gia giao thông, yêu cầu các chủ phương tiện không có giấy chứng nhận đăng ký.
Không có giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Người điều khiển không có chứng chỉ điều kiện phù hợp với phương tiện theo quy định hoạt động.
Tại lòng hồ thủy điện Đa Mi, cam kết không cho phương tiện hoạt động.
Lập 4 biên bản vi phạm hành chính và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Trong thời gian tới, ngoài công tác kiểm tra xử lý của ngành chức năng.
Thì quan trọng nhất là người dân cũng cần phải có ý thức trong việc chấp hành nghiêm.
Các quy định về an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Để hoạt động vận tải hành khách cần phải trang bị đầy đủ các điều kiện cần thiết.
Để đảm bảo an toàn cho du khách và phải được cấp có thẩm quyền cấp phép hoạt động.
Ngoài ra, du khách cũng phải có biện pháp để đảm bảo an toàn cho mình.
Khi muốn trải nghiệm du lịch tại các địa điểm này.
Ngày 6 tháng 2, đèo Grand Đà Lạt đã chính thức đóng cửa trong một thời gian dài.
Để thực hiện nâng cấp theo hướng mở rộng.
Trong thời gian đóng cửa, xe cộ sẽ ra vào Đà Lạt qua đèo Mimosa thuộc các tuyến đường nhỏ khác.
Dự kiến việc đóng đèo sẽ diễn ra trong hơn một năm.
Phục vụ công tác thi công mở rộng mặt đường.
Đèo Ren hiện có bề rộng mặt đường hơn 7 m, dài 7,4 km.
Dự kiến sẽ được nâng cấp mở rộng với mặt đường rộng 14 mét.
Dự án do Ban Quản lý Dự án Giao thông tỉnh Lâm Đồng làm chủ đầu tư.
Với mức đầu tư 552 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách tỉnh.
Đèo Pren có địa hình đồi núi cao, nhiều khúc cua nguy hiểm.
Dọc đường đèo có nhiều điểm du lịch nổi tiếng nên vào các dịp lễ cuối tuần.
Lưu lượng xe rất lớn, thường xuyên xảy ra ủng tắc.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng, trong quá trình thi công.
Một số khúc cua ngoặt nguy hiểm sẽ được thay đổi để mở rộng tầm nhìn.
Ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Việc nâng cấp đèo Ren theo hướng mở rộng nhằm tạo diện mạo mới cho cửa ngõ Đà Lạt.
Kết nối Đà Lạt và các vùng khác một cách tốt hơn.
Việc mở rộng đèo còn giúp tránh tình trạng kẹt xe ùn ứ mỗi khi Đà Lạt vào cao điểm du lịch.
Hiện Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lại các tuyến đường.
Để người dân ra vào thành phố Đà Lạt không bị gián đoạn.
Từ hôm nay ngày 6 tháng 2 năm 2023, các đoàn tàu khách của Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Sẽ chạy theo khung giờ mới và giá vé cũng được giảm đến 30% cùng với nhiều chương trình khuyến mại khác.
Giờ chạy mới của các đoàn tàu se 2, se 4.
Se 6, Se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn lần lượt là 20 h 55 phút, 19 h, 15 h 30 phút, 6 h 45 phút.
Đến ga Hà Nội lần lượt là 5 giờ 45 phút, 5 giờ 25 phút, 4 giờ 30 phút, 19 giờ 12 phút.
Tàu se 1, se 3, se 5, se 7 xuất phát tại ga Hà Nội lần lượt là 22 h, 19 h 20 phút, 15 h 30 phút, 6 h 10 phút.
Đến ga Sài Gòn lần lượt là 6 giờ 30 phút, 5 giờ 40 phút, 4 giờ 25 phút, 17 giờ 58 phút.
Tàu se 22 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 11 giờ đến ga Đà Nẵng lúc 6 giờ 23.
Tàu se 21 xuất phát tại ga Đà Nẵng lúc 8 giờ 5 phút đến ga Sài Gòn lúc 4 giờ.
Tàu SNT 2 xuất phát ga Sài Gòn lúc 20 h đến ga Nha Trang lúc 4 giờ 55 phút.
Tàu SNT 1 xuất phát tại ga Nha Trang lúc 20 h 5 đến ga Sài Gòn lúc 5 giờ.
Tàu spt 2 xuất phát ga Sài Gòn lúc 6 giờ 10 phút đến ga Phan Thiết lúc 10 giờ 1 phút.
Tàu spt 1 xuất phát ga Phan Thiết lúc 13 h 10.
Đến ga Sài Gòn lúc 17 giờ 10 phút. Cùng với việc tổ chức chạy tàu, công ty còn áp dụng nhiều chương trình khuyến mãi giảm đến 30% giá vé.
Ngoài ra, công ty vẫn áp dụng giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội như bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh.
Người nhiễm chất độc hóa học, người khuyết tật nặng, người cao tuổi, trẻ em, đoàn viên công đoàn, hành khách có thẻ khách hàng.
Riêng sinh viên được giảm 20% giá vé đến hết tháng 2 năm 2022.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ Công an các địa phương.
Đã triệt phá đường dây đánh bạc liên huyện dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu và chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 8 đối tượng.
Trong đó Nguyễn Thị Hòa chú thành phố Tam Kỳ là đối tượng cầm đầu đường dây.
Qua điều tra xác định hàng ngày dựa vào kết quả xổ số các tỉnh miền Bắc, miền Trung, các đối tượng đã nhận tịch đề của nhiều người trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Huyện Núi Thành tham gia đánh bạc và chuyển cho Nguyễn Thị Hòa để nhận tiền hoa hồng.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã sử dụng mạng xã hội để nhắn tin, gọi điện, xóa tin nhắn của người chơi sau mỗi lần tính tiền thắng thua.
Đường dây này hoạt động từ tháng 11 năm 2022 cho đến nay.
Quá trình trích xuất dữ liệu điện tử ban đầu xác định số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc của nhóm đối tượng trên từ ngày 27 tháng 1 năm 2023 cho đến nay là khoảng hơn 15 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam liên tiếp xảy ra các vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản với giá trị lớn.
Trong đó có hành vi vi phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức cầm cái biêu hụi.
Sau đó vỡ nợ bỏ trốn, không có khả năng trả nợ.
Xảy ra ở nhiều địa phương trong tỉnh với số tiền hàng trăm tỷ đồng, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và tạo sự bất an trong xã hội.
Những ngày cuối năm 2022, người dân trên địa bàn huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam xôn xao trước việc bà Nguyễn Thị Mỹ Linh, trú tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Cầm cái, biêu, hụi, sau đó vỡ nợ và đột ngột mất tích.
Kết quả xác minh ban đầu xác định đối tượng chiếm đoạt của hơn 150 bị hại với số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Tại chợ Nam Phước, thị trấn Nam Phước.
Hàng trăm tiểu thương đứng ngồi không yên, việc buôn bán bị đình trệ.
Các tiểu thương cho biết có đến 8-90% người buôn bán ở chợ tham gia chơi biêu hụi với bà Linh.
Có người mỗi ngày góp từ 10 đến 20 nghìn đồng, có người góp vài trăm nghìn đồng một ngày. Mình góp tiền có nghĩa là mỗi ngày là họ tới họ thu tiền cho mình. Họ thu tiền xong là họ sẽ đưa thay mình, là ví dụ như trừ một tháng là mình nộp cho họ 10 triệu, là tiền lẻ là 1 triệu là mình đưa thêm cho họ để đủ là cuối năm là mình rút ống để mình hốt bill. Nộp hàng ngày mấy chục để cho mình góp vô mình để sau này có chuyện gì mình lo đó. À, mới rút ống. Cuối năm rút ống mà chơi cuối năm chưa rút ống là cô nhớ đã đi rồi. À. Hoạt động chơi biêu hụi được tồn tại từ